Tòa nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án giết người xảy ra ở xã Đắc Phơi, huyện Lắk.
Bị cáo trong vụ án này là Y Tung Siu, trú tại Buôn Đung, xã Đắc Phơi, huyện Lắk, tỉnh Đắk Lắk.
Theo cáo trạng, vào lúc 13 h ngày 5 tháng 11 năm 2014, sau khi đi nhậu về, Y Tung Siu đã lấy chai thuốc diệt cỏ trộn vào một hộp cơm đang để trên bếp với mục đích là giết vợ mình.
Tuy nhiên sau đó cháu Ysen Hờ Choi là con trai út đi làm về đói bụng đã lấy hộp cơm ăn và bị trúng độc phải đưa đến bệnh viện cấp cứu.
Khi biết con trai bị trúng độc, Y Tung Siu đã ra sau bếp lấy chai thuốc diệt cỏ uống để tự tử, nhưng được mọi người phát hiện và đưa đi cấp cứu kịp thời.
Tại phiên tòa, bị cáo Y Tung Siu đã thành khẩn khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Xét thấy bị cáo nhận thức pháp luật còn hạn chế và phạm tội lần đầu nên hội đồng xét xử đã tuyên phạt Y Tung Siu 11 năm tù giam về tội giết người.
Công an thành phố Hà Giang đã bắt khẩn cấp và tạm giữ đối tượng Trần Đình Chiến, sinh năm 1973, thường trú tại phường Thọ Sơn, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản qua mạng.
Ngày 14 tháng 9, Chiến từ Việt Trì lên thành phố Hà Giang giới thiệu với nhiều người.
Mình là đại diện một công ty đầu tư tài chính có trang web điện tử trên mạng là payfx.us, đồng thời hướng dẫn người tham gia nạp tiền vào tài khoản của công ty mà Chiến tạo trong mỗi mã tài khoản tối thiểu là 500 đô la Mỹ, sau đó lãi suất sẽ được tăng dần với mức là 3% trên ngày.
Sau 3 tháng sẽ được rút cả gốc và lãi. Nếu giới thiệu thêm người tham gia mua mã từ đầu tư tài chính thì sẽ được hưởng thêm 12% số tiền của người mới tham gia. Tôi Thượng tá Bùi Tiến Dũng, Chức
Bằng hình thức này.
Trần Đình Chiến đã tìm được 4 người trên địa bàn thành phố Hà Giang và huyện Vị Xuyên, tỉnh Hà Giang tham gia, trong đó có 2 người đã nộp tiền vào tài khoản là 46 triệu đồng.
Sau khi phát hiện sự việc, cơ quan điều tra công an thành phố Hà Giang, tỉnh Hà Giang đã ra lệnh bắt khẩn cấp Chiến để tiếp tục điều tra làm rõ.
Cơ quan Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội Công an quận 11 thành phố Hồ Chí Minh vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, đồng thời ra lệnh bắt tạm giam đối với Trung Mỹ Ngọc sinh năm 1968.
Chú xã Phú Vinh, huyện Tân Phú, tỉnh Đồng Nai về hành vi trộm cắp tài sản.
Vào khoảng 7 giờ 40 phút ngày 26 tháng 8 năm 2015, ông Nìm Sở Há, sinh năm 1958, chú Lạc Long Quân, phường 5, quận 11, phát hiện số tiền bị mất cắp là 13 triệu 700 nghìn đồng.
Nạn nhân xem lại camera thì phát hiện người lấy trộm tiền của mình là người giúp việc Trung Mỹ Ngọc.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra, Trung Mỹ Ngọc khai báo từ năm.
2011, thấy ông Há thường bỏ tiền trong túi quần cất trong phòng ngủ nên nảy sinh ý định trộm tiền.
Phương thức trộm tiền của Ngọc là vào phòng ông Há móc tiền trong túi và lấy một ít rồi bỏ cọc tiền lại túi quần để ông Há không phát hiện.
Bằng phương thức trên, Ngọc đã lấy trộm tiền của ông Há từ trước đến nay là 400 triệu đồng.
Số tiền trên Ngọc dùng mua vàng, mua xe, gửi ngân hàng và còn dư 100 triệu đồng cất tại nhà riêng.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra xử lý.
Thời gian gần đây trên địa bàn huyện Tiên Lữ, tỉnh Hưng Yên liên tiếp xảy ra các vụ trộm cắp tài sản vào ban đêm.
Trước tình trạng trên, lực lượng chức năng đã vào cuộc truy quét và triệt phá nhóm trộm cắp tài sản của dân, góp phần đảm bảo tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Ngày 11 tháng 9, Công an huyện Tiên Lữ đã thực hiện lệnh bắt và khám xét khẩn cấp đối với Tạ Hồng Dân, Sầm Văn Đức.
Đều trú tại huyện Sông Lô, tỉnh Vĩnh Phúc, Nịnh Văn Trân, trú tại Sơn Dương, Tuyên Quang khi các đối tượng đang thuê trọ tại Đông Anh.
Tăng vật thu giữ gồm hai chiếc điện thoại iPhone, ba xe máy phân khối lớn.
Việc triệt phá chuyên án trộm cắp tài sản xảy ra trên địa bàn huyện Tiên Lữ trong thời gian vừa qua, đó là sự chỉ đạo sát sao của lãnh đạo công an huyện.
Sự phối hợp nhịp nhàng chặt chẽ giữa đơn vị công an huyện Tiên Lữ với các đơn vị khác.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận.
Do không có nghề nghiệp để có tiền tiêu xài, các đối tượng thường xuyên sử dụng xe máy lang thang trên các tuyến quốc lộ vào ban đêm.
Quan sát phát hiện sơ hở của những nhà dân ven đường ngủ không khóa cửa, các đối tượng này đã leo qua cột điện vào nhà dân để trộm cắp.
Theo lời khai của các đối tượng thì chỉ trong vòng 2 tháng trở lại đây, bọn chúng đã liên tiếp gây ra trên 30 vụ trộm cắp tài sản tại địa bàn tỉnh Hưng Yên và các tỉnh lân cận.
Tài sản trộm cắp là vật dụng dễ vận chuyển như tiền, vàng, điện thoại, máy tính bảng, laptop.
Vụ việc trên cũng là lời cảnh tỉnh cho mọi người dân nên chủ động bảo vệ tài sản của chính mình.
Đặc biệt là vào ban đêm, tránh.

vụ việc trên cũng là lời cảnh tình cho mọi người dân nên chủ động bảo vệ tài sản của chính mình
Số đồ chơi trẻ em được nhập từ một cơ sở kinh doanh ở thành phố Hà Nội.
Đem về phân phối cho các tiệm tạp hóa trên địa bàn thành phố Pleiku để kiếm lời.
Cơ quan công an đã lập biên bản, thu giữ toàn bộ số đồ chơi trẻ em trên.
Và bàn giao cho đội quản lý thị trường thành phố Pleiku xử lý theo quy định của pháp luật.
Kiểm toán nhà nước trình lên Thường vụ Quốc hội khóa 13 chuyên đề kiểm toán năm 2019.
Trong đó riêng với điện, cơ quan này cho rằng việc lựa chọn chuyên đề xác định và công khai giá bán giai đoạn.
2014-2016 là để đánh giá tính trung thực hợp lý của giá điện trong giai đoạn nêu trên.
Trước đó, khi kiểm toán giá điện niên độ 2010, kiểm toán nhà nước đã phát hiện nhiều khoản thu chi.
Lên đến cả nghìn tỷ đồng đã không được Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN hạch toán vào giá thành điện.
Trong đó đáng kể như khoản thu cho thuê cột điện, thanh lý một số tài sản đầu tư.
Khi ấy, đại diện kiểm toán nhận định rằng nếu các chi phí này được hạch toán đầy đủ.
Giá điện đã có thể giảm được 34 đồng mỗi kwh.
Cùng với giá điện, 12 chuyên đề khác được đề xuất kiểm toán trong năm tới gồm việc thực hiện đề án.
Cơ cấu lại hệ thống các tổ chức tín dụng năm 2015 của Bộ Tài chính, Ngân hàng Nhà nước.
Ngân hàng Công thương Việt Nam Vietinbank, Ngân hàng Ngoại thương Việt Nam Vietcombank.
Ngân hàng Đầu tư và Phát triển Việt Nam BIDV, Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Việt Nam Agribank.
Điện lực Quốc gia Việt Nam EVN công bố đang là câu chuyện được rất nhiều người quan tâm.
Trong khi chúng ta vẫn đang băn khoăn cách tính nào sẽ làm tăng giá, cách tính nào đảm bảo lợi ích cho người tiêu dùng.
Thì một vấn đề khác lại đang được đặt ra, đó là liệu để cho EVN, đơn vị đang chiếm thế độc quyền kinh doanh điện.
Đứng ra tính toán giá bán có phải là cách làm hợp lý?
Ghi nhận sau của nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Hội thảo lấy ý kiến về dự thảo đề án cải tiến cơ cấu giá bán điện vừa diễn ra.
Tuy nhiên thì thay vì góp ý vào cách tính, hội trường lại nóng lên với những ý kiến lo ngại về việc để EVN đứng ra tính toán giá bán điện.
Rất rõ về chức năng, và thẩm quyền làm việc này. Chứ nếu không là người ta sẽ quy vào là EVN là đại diện cho nhà nước về mặt quản lý nhà nước, anh là kinh doanh thôi. Thì đấy là cái vào quản giá điện ở đây là mang tính chất quản lý nhà nước. Thực tế ở nước ta, ngành điện vẫn đang trong tình trạng độc quyền.
Điều này có nghĩa là EVN vừa là nhà sản xuất chính, vừa là đơn vị truyền tải và kinh doanh điện.
Như vậy, thay vì để doanh nghiệp định giá, cơ quan quản lý cần phải vào cuộc để tính toán với nguyên tắc dựa trên giá thành sản xuất.
Mục tiêu tiết kiệm điện của chính phủ cũng như đảm bảo phần lãi cho doanh nghiệp.
Đối với người sản xuất chỉ có một giá.
Ông bán được nhiều, ông thế nào để ông có lãi nhiều.
Còn cái mà phân bậc phân tầng ấy là của chính sách.
Anh sử dụng nhiều điện, anh phá hủy môi trường, tôi cộng thuế vào anh, thuế môi trường.
Anh tiêu dùng nhiều điện, tôi có thể tôi vì để tăng cái hiệu quả sử dụng điện.
Tiết kiệm.
Tài nguyên, đánh thuế tài nguyên, đại thể nó như thế.
Không có một cái phương án nào mà tuyệt đối là tất cả các nhóm đều là thấy hài lòng tuyệt đối cả.
Không có cái chuyện đấy, chúng ta nên hiểu như vậy.
Đây là vừa bảo đảm được trong cái điều kiện khan hiếm nguồn lực.
Không thể nói là có cái chuyện là ông cứ xài thỏa mãn được, đúng không?
Đây là khan hiếm nguồn lực và phải căn cứ vào cái trả tiền ấy là có cái chính sách xã hội.
Nhưng mà cũng phải căn cứ vào.
Cái năng suất lao động để mà định.
Chứ không thể là có một cái câu chuyện là đạo đức ở đây.
Các chuyên gia cũng nhận định việc điều chỉnh giá không phải chỉ là câu chuyện của riêng ngành điện.
Bởi đây là mặt hàng thiết yếu, có khả năng kéo theo sự lên xuống giá của hàng loạt các mặt hàng khác trong nền kinh tế.
Chính vì vậy, cần có sự cân nhắc rất kỹ về phương án giá bán mới.
Quan trọng hơn hết, cách tính phải dễ hiểu.
Và đặc biệt là được thực hiện một cách minh bạch để tạo ra sự đồng thuận nơi người dân.
Thế nên mới có câu chuyện nông dân người ta phản ứng.
Ta khiếu nại đấy. Tại sao cái tháng này tôi dùng bình thường, cái tháng này lại thấp đi?
Đấy thì hóa ra chính sách chúng ta đấy.
Là các anh đi thu tiền điện đấy.
Để dồn vào cái tháng sau để nó lũy kế là anh vượt lên cái định mức.
Từ đó cái giá cao hơn.
Câu chuyện có thật. Báo cáo các anh vậy.
Cho nên là tôi nghĩ là cái minh bạch là cái rất là cần.
Cái đấy là cái quan trọng.
Chứ không phải người tiêu dùng ta một mực đòi phải là giá thấp.
Giá thấp ngành điện nó lỗ thì không kinh doanh.
Đến đâu là mình dùng.
người tiêu dùng tôi cho bây giờ người ta cũng có hiểu biết
Chứ không có nghĩa người ta chỉ muốn lợi cho người ta đâu ạ.
Mà cũng chính là người ta phải đòi hỏi sự công bằng.
Sự minh bạch thông tin.
Theo tính toán của Cục Điều tiết Điện lực.
Mỗi năm, ngân sách nhà nước phải bỏ ra khoảng 2.100 tỷ đồng.
Để hỗ trợ giá điện cho các hộ nghèo, hộ chính sách.
Nếu tính theo phương án mà EVN đưa ra.
Tức là tăng giá bán ở những bậc sử dụng điện thấp.
Ngân sách nhà nước dành cho công tác này nhiều khả năng sẽ phải tăng lên.
Bên cạnh đó, với cách tính mới.
Những hộ dân sử dụng dưới 150 kW điện một tháng.
Vốn chiếm 60% tổng sản lượng điện.
Cũng sẽ phải trả thêm tiền điện.
Xin được tiếp tục với các tin tức khác.
Tháng 4 và tháng 10 hàng năm.
Luôn là thời điểm dịch sốt xuất rét có nguy cơ bùng phát.
Nắm rõ quy luật đó.
Huyện Nam Trà My của tỉnh Quảng Nam.
Đã sớm tổ chức các biện pháp chủ động phòng ngừa.
Ngay từ những ngày đầu mùa mưa.
Theo đó, Trung tâm Y tế huyện Nam Trà My.
Sẽ phối hợp với Trung tâm Phòng chống.
Sốt rét tỉnh.
Triển khai phun hóa chất Fendona 10 SC.
Cho 10 xã, 43 thôn và 250 nóc.
Nhằm mục đích phòng chống lây lan ngay từ ban đầu.
Bên cạnh đó, trung tâm y tế huyện.
Còn tập trung giám sát phát hiện ca bệnh.
Đặc biệt là ở một số khu vực dịch tễ nóng.
Như là Trà Cang, Trà Lập, Trà Leng.
Để kịp thời xử lý và dập bệnh.
Không để bệnh có cơ hội lây lan phát triển thành dịch.
Cùng với đó, huyện sẽ cử từ 2 đến 3 cán bộ y tế.
Đến các bản nắp vùng cao.
Theo dõi tình hình, kịp thời phát hiện.
Và điều trị ngay tại chỗ cho người dân.
Trong khi đó thì diễn biến bệnh sốt xuất huyết.
Trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi.
Đang có dấu hiệu bùng phát mạnh.
Theo số liệu thống kê của Trung tâm Y tế.
Dự phòng tỉnh Quảng Ngãi.
Tổng số ca mắc tính đến chiều ngày 23 tháng 9.
Là 735 ca, tăng gấp 8 lần.
So với cùng kỳ năm 2019.
Trước tình hình này thì Sở Y tế tỉnh Quảng Ngãi.
Đã tổ chức đoàn kiểm tra.
Và đánh giá mức độ gia tăng căn bệnh.
Và đồng thời tuyên truyền hướng dẫn người dân.
Trong việc phòng chống bệnh sốt xuất huyết.
Xã Bình Chánh, huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Là một trong những địa phương.
Có dịch bệnh sốt xuất huyết bùng phát mạnh nhất.
Trong thời gian vừa qua.
Theo số liệu của trạm y tế xã Bình Chánh.
Trung bình mỗi ngày toàn xã ghi nhận mới.
Từ 10 đến 15 trường hợp mắc bệnh sốt xuất huyết.
Số ca mắc tăng cao, trong khi đó.
Việc xử lý môi trường tại đây gặp khá nhiều khó khăn.
Các anh các chị thấy đấy, cái địa bàn đây xung quanh là dân cư đấy, rác thải bà con vứt xuống dưới sông tương đối nhiều. Cho nên đấy là cái hệ thống thoát nước ấy.
Thì nó lại không đảm bảo.
Cho nên là cái nước đọng nước ứ.
Cũng là một môi trường gây cho sinh ra muỗi.
Tại thôn Mỹ An, xã Bình Chánh.
Trong số 1.500 hộ dân.
Thì có đến hơn 700 hộ sử dụng lu.
Và để chứa nước sinh hoạt.
Việc trữ nước như thế này.
Nhưng không vệ sinh đã làm sản sinh lăng quăng bọ gậy.
Và phát triển thành mũi gây bệnh sốt xuất huyết.
Muỗi thì nhiều lắm.
Lón cuốn với lại búi mơ đó nhiều lắm.
Ở gần đây nói chung.
Người nó cũng bị rồi đó.
Bây giờ lần lượt tới nhà này.
Toàn tỉnh Quảng Ngãi hiện có 735 trường hợp.
Mắc sốt xuất huyết được phát hiện tại 75 ổ dịch.
Tăng gấp 8 lần so với cùng kỳ.
Tuyếp virus lưu hành tại Quảng Ngãi.
Năm nay là D1, D3 và D4.
Trung tâm Y tế Dự phòng đưa ra cảnh báo.
Về sự xuất hiện tuyếp virus D2.
Tại các tỉnh khu vực miền Trung.
Và có khả năng sẽ xâm nhập vào Quảng Ngãi.
Đây là tuyếp virus cực kỳ nguy hiểm.
Và có khả năng tử vong cao.
Khi mà bị sơ nhiễm với những cái tiếp khác.
Mà mắc tái nhiễm với tuýp D2.
Thì cái khả năng sốc nó rất là cao.
Và cái tử vong cũng rất là lớn.
Sốt xuất huyết là người ta nó cái tái nhiễm.
Thì nó nguy hiểm hơn là sơ nhiễm.
Tức là khi mà mới nhiễm một cái tiếp đầu tiên.
Thì nó biểu hiện nhẹ nhàng.
Nhưng mà khi mà tái nhiễm thì nó là nặng hơn.
Ngành y tế Quảng Ngãi đang tập trung mọi nguồn lực.
Để phòng chống bệnh sốt xuất huyết.
Trong đó bổ sung trên 10 lít hóa chất.
Để các địa phương phun xử lý ổ bệnh.
Đồng thời chỉ đạo hệ thống điều trị.
Trang bị đầy đủ thuốc men và vật tư y tế.
Để tiếp nhận và điều trị cho bệnh nhân sốt xuất huyết.
Y tế dự phòng, chúng tôi chỉ đạo là phải bám sát.
Để khoanh vùng ổ dịch.
Thực hiện việc về xử lý vệ sinh môi trường.
Diệt bọ gậy lăng quăng.
Và phun chủ động để diệt các cái mầm bệnh.
Đối với hệ điều trị thì chuẩn bị đầy đủ.
Cơ sở vật chất, trang thiết bị và thuốc men.
Để tiếp nhận điều trị các ca bệnh sốt xuất huyết.
Dự báo của các chuyên gia y tế.
Dịch bệnh sốt xuất huyết sẽ còn diễn biến phức tạp.
Bởi ngoài chu kỳ dịch bệnh.
Thì thời tiết bất thường cũng là môi trường thuận lợi.
Để mũi gây bệnh sốt xuất huyết phát triển.
Do vậy, ngành y tế Quảng Ngãi.
Đang dồn sức đẩy lùi dịch sốt xuất huyết.
Trong những ngày đến.
Để không cho lây lan ra diện rộng.
vào ngày hai mươi ba tháng chín
Tại thành phố Hồ Chí Minh đã diễn ra lễ khai mạc.
Triển lãm Y tế Quốc tế Việt Nam.
Lần thứ 10 năm 2015.
Triển lãm Y tế quốc tế Việt Nam.
lần thứ mười
Và triển lãm chuyên ngành y dược Việt Nam hai nghìn hai mươi.

Của hơn 500 gian hàng.
Của 350 đơn vị đến từ hơn 20 quốc gia.
Và vùng lãnh thổ trên thế giới.
Như Việt Nam, Cộng hòa Séc, Hungary.
Đức, Nga, Hàn Quốc, Nhật Bản, Singapore, Indonesia.
Trong đó có sự góp mặt.
Của hầu hết các đơn vị sản xuất.
Kinh doanh dược và trang thiết bị y tế.
Tại Việt Nam.
Tại buổi triển lãm, các đơn vị trưng bày.
Và giới thiệu đến khách tham quan.
Nhiều sản phẩm kỹ thuật và công nghệ trong lĩnh vực y tế.
Chuyên ngành y dược tiên tiến trên thế giới.
Như thiết bị xử lý môi trường y tế.
Máy móc sản xuất, đóng gói dược phẩm.
Thiết bị chẩn đoán, thiết bị điều trị.
Phục hồi chức năng, phẫu thuật.
Nhân dịp này, các đơn vị trực thuộc.
Ngành y tế cũng tổ chức các buổi hội thảo.
Với chủ đề "Những vấn đề cần quan tâm.
Trong lĩnh vực nhập khẩu và lưu hành.
Trang thiết bị y tế, nội dung trách nhiệm.
Về quản lý chất thải, bảo vệ môi trường.
Trong các cơ sở y tế.
Triển lãm diễn ra từ ngày 23 đến ngày 26 tháng 9 năm 2015. Vào chiều ngày hôm qua, Đoàn Thanh niên Bộ Công an đã tổ chức lễ sơ kết công tác đoàn, phong trào thanh niên quý 3 và tổng kết chiến dịch Thanh niên tình nguyện hè 2015. Trong 3 tháng qua, Đoàn Thanh niên của Bộ Công an đã đẩy mạnh các hoạt động phong trào lập nhiều thành tích hướng tới kỷ niệm 70 năm Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Trong 3 tháng qua, các đơn vị đã phối hợp.
Tổ chức nhiều chương trình cuộc thi ý nghĩa.
Như cuộc thi tìm hiểu 70 năm ngày truyền thống.
Công an Nhân dân Việt Nam.
10 năm ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Tổ chức tuyên dương 10 mô hình tiêu biểu.
Và 70 cá nhân xuất sắc.
Trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Tổ chức thành công tọa đàm.
Trí thức trẻ về các vấn đề an ninh phi truyền thống.
Các hoạt động đã cổ vũ tinh thần.
Và khí thế thi đua của đoàn viên thanh niên.
Các đơn vị tiếp tục phấn đấu.
Trong học tập và công tác.
Hội nghị cũng đã tổng kết đánh giá các hoạt động.
trong chiến dịch thanh niên tình nguyện hè hai nghìn mười năm
Ngay từ lễ ra quân, các đơn vị đã triển khai.
Nhiều nội dung phong phù hợp.
Với đặc điểm tình hình thực tế.
Bám sát nội dung tình nguyện xã hội.
Và chung tay góp phần xây dựng.
Văn minh đô thị, xây dựng nông thôn mới.
Điển hình là thành công của cuộc thi.
Viết cho đồng đội, viết cho người thân.
Hiệu quả của công tác dân vận ba cùng.
Cùng nhân dân và chiến dịch khám bệnh.
Cấp phát thuốc miễn phí.
Tại các xã vùng sâu vùng xa.
Với người dân Việt Nam, Trung thu là ngày Tết lớn.
Thứ hai trong năm, dịp để mọi người.
Được cùng nhau chia sẻ niềm vui sum họp.
Và duy trì những phong tục văn hóa đậm đà.
Bản sắc Việt như bày cỗ trông trăng.
Phá cỗ rước đèn. Đặc biệt với.
Người dân phố cổ, Tết Trung thu thật sự ý nghĩa nhất.
Là với trẻ em và người già.
Đến bây giờ.
Đã ở tuổi thất thập cổ lai hy.
Ông Phạm Công Toàn không thể nhớ nổi.
Mình đã chứng kiến bao nhiêu Tết Trung thu.
Nữa. Hơn 70 năm.
Sống trên mảnh đất Hà Thành, được chứng kiến.
Những bước thăng trầm của xã hội.
Và kèm theo đó là sự khác biệt.
Trung thu ngày nay so với.
Trước đây, nhưng Trung thu vẫn là.
Dịp để gia đình sum vầy cùng.
Nhau đón trăng rằm.
Ngày xưa thì Tết Trung Thu.
Thì toàn những đồ chơi.
Của dân gian của mình thôi.
Chứ làm gì có như bây giờ.
Tức là nào thì là.
Đồ chơi bằng sắt tây.
Tàu thủy chạy dưới nước vành vạch vành vạch.
Rồi con bướm.
Xòe cánh con thỏ.
Gõ trống. Nhưng mà bây giờ.
Nó cũng là.
Thay đổi nhiều, tức là.
Phố phường nó chật hẹp, nó có thế.
Thôi, nhưng mà.
Đồ chơi của mình dần dần.
Nó cũng không mai một.
Lễ hội Trung thu.
Phố cổ Hà Nội được tổ chức hàng năm.
Đã trở thành văn hóa của Hà Nội nói riêng.
Và của người Việt nói chung.
Năm nay, lễ hội Trung thu phố cổ.
Tiếp tục diễn ra với nhiều hoạt động phong phú.
Hấp dẫn như giới thiệu và bán.
Các sản phẩm phục vụ Trung thu.
Tổ chức các hoạt động văn hóa cổ truyền của Hà Nội.
Giới thiệu tư liệu về hình ảnh.
Trung thu cổ truyền, hướng dẫn.
Làm các loại đồ chơi dân gian.
Tổ chức các trò chơi dân gian truyền thống.
Mỗi một năm thì.
Quận Hoàn Kiếm cũng có những cái.
Hoạt động cũng đổi mới.
Để làm sao đó thông qua.
Các hoạt động của lễ hội Trung thu phố cổ.
Thì cũng góp phần để tôn vinh.
Cũng như là gìn giữ và bảo tồn.
Các cái hoạt động cũng như là.
Các cái tổ chức.
Các hoạt động cho thiếu nhi.
Trong lễ hội Trung thu phố cổ.
Tết Trung thu của người Việt Nam thường gắn liền.
Với hình ảnh chị Hằng chú Cuội.
Ngày xưa, Tết Trung thu là dịp.
Để mọi người cầu cho mưa thuận gió hòa.
Mùa màng bội thu.
Tạ ơn đất trời. Còn ngày nay.
Trung thu được coi là cái Tết nhi đồng.
Đây là dịp để các.
Bậc cha mẹ có dịp thể hiện tình yêu thương.
Quan tâm chăm sóc con em mình.
Sau khi thu hoạch.
Thì người ta dâng lên.
Thần linh và tổ tiên, những cái sản vật.
Thì người ta đã làm.
Cái đó là cái rất là quan trọng.
Hai tức là ngày đoàn tụ trong gia đình.
Và ở Việt Nam.
Thì cái ngày dành cho trẻ con.
Cái đây là cái ý nghĩa rất rất là quan trọng.
Trước xu thế hội nhập và phát triển.
Xã hội có những đổi thay.
Nhưng đây vẫn là ngày lễ.
Có ý nghĩa vô cùng thiêng liêng.
Tết Trung thu là Tết cho thiếu nhi.
Là Tết đoàn viên.
Để mỗi người có dịp quây quần bên gia đình.
Hòa chung khí thế hào hùng.
Kỷ niệm 70 năm ngày Nam Bộ kháng chiến.
Tháng 9 1945, 23 tháng.

Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức.
Buổi biểu diễn nghệ thuật đặc sắc.
Tại công viên 23 tháng 9.
Công viên mang tên dấu mốc lịch sử đáng trân trọng này.
Xuyên suốt buổi biểu diễn là.
Chương trình sân khấu hóa những cột mốc lịch sử.
Trọng đại trong giai đoạn kháng chiến chống Pháp.
Xuất phát từ cột mốc cách mạng.
Tháng 8 vẻ vang, đến giây phút.
Cả khán đài xúc động khi được nghe lại.
Tiếng nói đanh thép mà nhân hậu của Bác.
Đọc bản tuyên ngôn độc lập ngày 2 tháng 9.
Lập nên nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa.
Điểm nhấn của buổi diễn.
Là chuỗi ca khúc cách mạng hào hùng.
An toàn cũng như cung cách quản lý.
Nhiều biệt thự cổ, nhà cổ hiện nay.
Tại Hà Nội.
Hàng loạt biệt thự hiện nay đã cũ kỹ xuống cấp.
Trong khi kết cấu bị xâm phạm.
Biến dạng do người dân tự ý cơi nới.
Nhiều hạng mục để phục vụ chỗ ở.
Và buôn bán kinh doanh.
Theo danh mục biệt thự cổ xây dựng trước năm 1954.
Do Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Ký ban hành năm 2000.
Hà Nội có 1.253 biệt thự.
Được xác định thuộc nhóm biệt thự cổ.
xây dựng trước năm một nghìn chín trăm năm mươi bốn
Đáng nói là biệt thự số.
107 Trần Hưng Đạo.
Dù có tên trong danh mục biệt thự cổ.
Đã xuống cấp nghiêm trọng.
Nhưng cho đến trước khi.
Đổ sập, biệt thự này chưa được kiểm định.
Chất lượng, đánh giá mức độ nguy hiểm lần nào.
Lý giải những việc này.
Ông Hoàng Tú, trưởng ban 61.
Sở Xây dựng Hà Nội cho rằng.
Việc kiểm tra đánh giá, lập danh mục biệt thự.
Để quản lý, chủ yếu được thực hiện.
Bằng trực quan là chính.
Việc đánh giá dựa trên kiểm định kỹ thuật.
Đánh giá khoa học của các cơ quan chuyên môn.
Để xác định mức độ, cấp độ nguy hiểm.
Thì chưa có điều kiện để làm.
Mặc dù ngành thú y đã loại bỏ đến.
Loại phí và lệ.
Phí, nhưng theo thống kê.
Ngành này hiện vẫn còn rất nhiều loại.
Phí và lệ phí là Vũ Văn Liêm.
sinh năm một nghìn chín trăm sáu mươi một
Chú xóm 1 xã Hải Cương, huyện Hải Hậu.
Tỉnh Nam Định và Đinh Văn Huy.
sinh năm một nghìn chín trăm sáu mươi hai
Chú xóm 17 xã Hải Phương, huyện Hải Hậu.
Tỉnh Nam Định. Ngoài ra.
Bảy người bị thương chú tỉnh Nam Định, tỉnh Yên Bái.
Cũng được cơ quan xác định danh tính.
Hiện tại các nạn nhân bị thương đang tiếp tục được.
Theo dõi điều trị trong bệnh viện đa khoa.
tỉnh Yên Bái. Trước đó vào khoảng
Giờ 30 phút tại km.
130 500 cao tốc Nội Bài.
Lào Cai thuộc địa phận xã Quy Mông.
Huyện Trấn Yên, tỉnh Yên Bái.
Xảy ra vụ tai nạn nghiêm trọng làm.
Người thương vong. Vào thời điểm trên.
Chiếc xe ô tô 16 chỗ mang biển kiểm soát.
Đang trên đường từ Lào Cai về Nam Định.
Khi tới địa điểm trên và chạm với.
xe tải mang biển kiểm soát ba mươi c bốn nghìn năm trăm năm mươi hai
Đi ngược chiều. Cú va chạm.
Đã khiến xe tải lật nghiêng, xe khách.
Văng sang bên đường. Thống kê ban đầu.
Hai xe ô tô bị hỏng, thiệt hại khoảng.
300 triệu đồng.
Khoảng 21 h ngày 22 tháng 9.
Một người đàn ông đi bộ leo qua.
Hàng rào để qua đường sắt trước khu vực.
Trại cá sấu Hoa Cà.
Phường Hiệp Bình Chánh, quận Thủ Đức, tp Hcm.
Đã bị tàu hỏa tông tử vong.
Nạn nhân là anh Hoàng Văn Thành,
Tuổi quê Hà Nội.
Theo người dân, thời điểm trên anh Thành.
Tham dự cuộc nhậu cùng bạn kế bên đường.
Ray xe lửa đoạn km 175.
mười năm cộng bảy trăm linh phường hiệp bình chánh
Quận Thủ Đức. Sau đó anh Thành leo.
Qua hàng rào đường sắt để sang bên kia đường.
Cùng lúc này, đầu tàu hỏa.
Từ ga Sài Gòn đến ga Sóng Thần lao tới.
Đã tông trúng làm anh Thành tử vong.
Tại chỗ. Sau đó cơ quan chức năng.
Có mặt để khám nghiệm hiện trường và làm rõ vụ việc.
Thời gian qua, ngành đường sắt.
Đã có những giải pháp tích cực như.
Xóa bỏ đường ngang, lắp đặt hệ thống đèn cảnh báo.
Cử nhân viên túc trực 24 trên 24.
Tại các nút giao thông đường bộ.
Tuy nhiên, nhiều người dân vẫn bất chấp.
Vi phạm hành lang an toàn đường sắt.
Tự ý lấn chiếm mở đường ngang, do đó.
Tai nạn vẫn thường xuyên xảy ra.
Do mưa lớn kéo dài vào đêm.
Ngày 22 rạng sáng ngày 23 tháng 9.
Trên địa bàn thành phố Sơn La.
Gây ra tình trạng ngập úng. Mưa lũ.
Còn gây sạt lở đất, sập nhà.
Ách tắc giao thông trong nhiều giờ đồng hồ.
Tại quốc lộ 6 thuộc xã Triềng Cọ.
Thành phố Sơn La, mưa lớn đã gây ra.
Tình trạng tắc đường nghiêm trọng do đất đá.
Từ trên đồi sạt xuống khiến mặt đường.
Bị trơn trượt, chiếc xe tải mang.
Biển kiểm soát 27C 17792.
Chạy hướng Sơn La Điện Biên.
Đã bị trượt nằm chắn ngang mặt đường.
Gây ách tắc giao thông từ lúc 2 giờ.
Ngày 23 tháng 9, hàng trăm chiếc ô tô.
Phải ngừng lưu thông dưới chân đèo.
Sơn La, đoạn đường bị tắc kéo dài.
Khoảng 4 cây số. Các lực.
Chức năng của tỉnh Sơn La gồm hạt quản lý.
Đường bộ số 10, thanh tra giao thông.
Cảnh sát giao thông, cảnh sát phòng cháy.
Chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an.
Thành phố Sơn La đã có mặt tại nơi.
Xảy ra ủn tắc giao thông, huy động xe.
Phun nước để rửa bề mặt đường, đồng thời.
Phân luồng giao thông đến hơn.
Giờ ngày 23 tháng 9, đoạn đường.
Trên đã được thông xe trở lại.
Nghị định thay thế Nghị định số 1.
Quy định xử phạt vi phạm hành chính.
Trong lĩnh vực giao thông đường bộ và đường sắt.
Đang được Bộ Giao thông Vận tải lấy ý kiến.
Nhiều hành vi vi phạm giao thông sẽ bị.
Xử phạt tăng nặng, thậm chí tăng gấp nhiều lần.
So với mức cũ. Ngoài việc tăng.
Mức phạt theo dự thảo, một số.
Hành vi vi phạm khác trước đây.
Chưa được chú trọng xử phạt hiện nay.
Sẽ được áp dụng nghiêm. Việc áp dụng.
Khung mức phạt mới nhận được nhiều sự đồng tình.
Từ xã hội, tuy nhiên vẫn còn.
Nhiều ý kiến trái chiều, ghi nhận sau.
Của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Đồng ý, nên áp dụng.
Đó là suy nghĩ của nhiều cá nhân.
Khi tăng mức phạt hành chính.
Trong lĩnh vực giao thông đường bộ.
Đối với những hành vi vi phạm giao thông.
Có nguy cơ gây hậu quả nghiêm trọng.
Bởi sự cần thiết tăng sức răn đe.
Đối tượng có hành vi nguy hiểm.
Đối với xã hội.
Chủ trương đưa ra thì theo nghĩ là.
Cũng hợp lý thôi vì là để.
Đánh vào ý thức.
Người tham gia giao thông nó sẽ đi nó tốt hơn.
Chứ bây giờ mà cứ.
Phạt thấp quá thì người ta vẫn cứ.
Bình thường, người ta bình thường không vấn đề cả.
Những người tham gia giao thông mà.
Chuẩn bị thực hiện các hành vi vi phạm.
Mà người ta chưa bị xử lý lần nào.
Và người ta hiểu được mức phạt.
Nặng như vậy thì có thể là ngăn chặn.
Cái việc thực hiện ý định hành vi vi phạm.
Của người ta. Cái thứ hai.
Đó là tình trạng là những cái trường hợp.
Mà người ta đã từng vi phạm.
Đã bị xử lý nhưng người ta cho rằng.
Mức phạt nhẹ thì trong trường hợp này.
Khi tăng mức xử phạt lên.
Thì có thể là ngăn chặn được.
Việc là người ta tiếp tục vi phạm nhiều lần.
Theo ban soạn thảo dự thảo.
trong quá trình triển khai nghị định một trăm bảy mươi một
Một số quy định về xử phạt vi phạm hành chính.
Còn bất cập. Do đó.
Cần sửa đổi và tăng mức xử phạt.
Thậm chí tăng gấp nhiều lần so với mức cũ.
Đơn cử, việc xe máy đi.
Vào đường cao tốc với mức phạt hiện tại.
Thì người tham gia giao thông sẽ bị phạt.
Từ 200.000 đến 400.000 đồng.
Theo dự thảo mới, mức phạt này.
Sẽ tăng lên gấp 10 lần.
Từ 2 triệu đến 4 triệu.
Tuy nhiên, theo các chuyên gia giao thông.
Việc tăng mức xử phạt là cần thiết.
Nhưng không phải là giải pháp tối ưu.
Bởi việc tính toán xử phạt.
Cũng cần phải căn cứ vào đời sống thu nhập.
Của người dân.
Mức thu nhập của cái người vi phạm.
Rất nhiều người.
Thực sự những bản thân.
Những người lao động thu nhập.
Một tháng vài ba triệu đồng.
Thì cái mức phạt 7 8 triệu.
Là quá cao so với họ.
Phạt là để ngoài.
Cái răn đe ra còn phải mang tính chất giáo dục.
Đó cũng cần cân nhắc.
Tính toán đối với hành vi.
Được đề nghị tăng có thực sự mang lại tác dụng hay không?
Cần phải đánh giá đúng.
Bởi nếu mức phạt quá cao.
Người vi phạm sẽ bỏ lại phương tiện.
Vì số tiền phạt cao hơn.
So với giá trị của phương tiện.
Phương tiện mà.
Giá trị nó thấp.
Thì người ta.
Sẽ bỏ xe.
Thí dụ cái xe tàu hơn 1 triệu.
Thì là bị phạt.
Thì ông vứt luôn.
Mà không bao giờ đến.
Không bao giờ nghĩ đến à.
Những con số về mức xử phạt.
Hiện đang ở giai đoạn lấy ý kiến.
Có thể tăng hoặc giảm.
Trên cơ sở góp ý của người dân.
Các địa phương, bộ ngành.
Trước khi ban hành vào thực tế.
Theo lộ trình, cuối tháng 9.
Dự thảo nghị định sẽ được trình Bộ Tư pháp thẩm định.
Trước khi trình chính phủ quyết định.
Vào tháng 10 năm 2000.
Để phục vụ tối đa nhu cầu đi lại.
Của người dân và tổ chức.
Tốt công tác vận chuyển hành khách.
Trong dịp Tết Bính Thân 2019.
Ga Sài Gòn, Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã mở cửa bán vé từ đầu tháng 10.
Kế hoạch bán vé tập thể.
Do Tổng công ty Đường sắt Việt Nam.
Dành khoảng 20% tổng số phương án bán vé.
Các tàu khách thống nhất.
Để giải quyết cho các tập thể.
Từ ngày 25 tháng 9 năm 2015.
đến hết ngày ba mươi tháng chín năm hai nghìn mười năm
Sau đó sẽ đưa tất cả các chỗ còn lại.
Lên hệ thống bán vé điện tử.
Để phục vụ hành khách.
từ ngày một tháng mười năm hai nghìn mười năm
Thông qua các website world wide web.
Vé tàu com vn và các điểm bán vé.
Thời gian bán vé tàu Tết.
Sẽ kéo dài từ ngày 25 tháng 1.
đến ngày hai mươi năm tháng hai năm hai nghìn mười sáu
Trong dịp Tết, ngoài 5 đôi tàu khách.
Thống Nhất chính được chạy thường xuyên.
Tổng công ty Đường sắt Việt Nam.
Sẽ cho chạy thêm 5 đôi tàu thống nhất.
Tăng cường giữa Sài Gòn Hà Nội.
và ngược lại để đáp ứng nhu cầu đi lại tăng cao.
Tổng số chỗ trên các đôi tàu thống nhất.
Dự kiến là 12.000 chỗ mỗi ngày.